Thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Theo dự kiến, tính đến tháng 11 năm 2021.
Thành phố sẽ tiêm bao phủ mũi 2 trên cơ sở vaccine được phân bố.
Và xúc tiến tìm nguồn vaccine cho trẻ em.
Về một số nhiệm vụ trọng tâm trong tháng cuối năm 2021.
Thành phố sẽ tập trung thực hiện hiệu quả trong 8 nhóm nhiệm vụ.
Xây dựng kế hoạch điều hành kinh tế, xã hội theo hai kịch bản trong quý 3 và quý 4.
Tuy nhiên sẽ phấn đấu đạt kịch bản cơ sở quý 4.
đạt tăng trưởng 6,98% và cả năm 2021 đạt 4,5.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Trung ương.
Đẩy mạnh áp dụng các biện pháp phù hợp.
Để tiếp tục kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch chi tiết để triển khai ngay.
Đối với các nghị quyết được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua.
Tại kỳ họp như kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm giai đoạn 2021.
Đầu tư đường vành đai 4.
Hệ thống cơ sở y tế và giáo dục đào tạo.
Các thiết chế văn hóa và tu bổ.
Tôn tạo các di tích lịch sử.
Đề án cải tạo.
Xây dựng lại các chung cư cũ.
Chính sách về hỗ trợ học phí cho trẻ em mầm non.
Học sinh phổ thông năm 2021, 2022 do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Quy định đối tượng và mức chuẩn trợ cấp xã hội trên địa bàn.